Để thúc đẩy hoạt động hợp tác hiệu quả trong chăn nuôi giữa các quốc gia Đông Nam Á nhằm giải quyết các cơ hội và thách thức chung.
Hôm qua tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Viện Chăn nuôi Quốc tế tổ chức hội thảo vai trò của chăn nuôi.
Trong chương trình nghị sự phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc đến năm 2030 tại khu vực Đông Nam Á.
Thời gian vừa qua, ngành chăn nuôi nước ta đã phải đối mặt với nhiều khó khăn thách thức với hàng loạt các cuộc giải cứu thịt lợn.
Gia cầm. Để tìm giải pháp cho vấn đề này cũng như nâng cao đóng góp của ngành chăn nuôi vào sự phát triển của Việt Nam cũng như khu vực Đông Nam Á.
Ngày 16 tháng 11, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Viện Chăn nuôi Quốc tế tổ chức hội thảo Vai trò của chăn nuôi.
Trong chương trình nghị sự phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc đến năm 2030 tại khu vực Đông Nam Á.
Tại hội thảo, hơn 60 chuyên gia đầu ngành trong lĩnh vực chăn nuôi và các nhà hoạch định chính sách đến từ 8 quốc gia Đông Nam Á.
Đã nêu lên thực trạng cũng như đưa ra các giải pháp nhằm nghiên cứu, hỗ trợ chính sách để giúp các hệ thống sản xuất chăn nuôi quy mô vừa và nhỏ của khu vực.
Chuyển đổi thành các hệ thống trang trại hướng tới nền sản xuất hàng hóa lớn, góp phần mở ra nhiều cơ hội phát triển kinh tế cho người dân.